Từ đầu tháng 2 năm 2017 đến nay, trên địa bàn huyện biên giới Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Lực lượng chức năng đã liên tiếp phát hiện các vụ cất giấu gỗ lậu và đều trong tình trạng vô chủ.
Ngoài ra, tình trạng khai thác vận chuyển lâm sản cũng đang diễn ra phức tạp.
Tại các khu vực rừng giáp danh giữa hai tỉnh Gia Lai và Con Tum.
Báo cáo của hạt kiểm lâm huyện Ngọc Hồi cho biết, ngày 15 tháng 2.
Hạt kiểm lâm huyện phối hợp với các ngành chức năng đã phát hiện 59 hộp gỗ sẻ.
Với tổng khối lượng trên 8 mét khối.
Số gỗ này được phát hiện, thu giữ tại dãy cà phê ở thôn Măng Tôn, xã Bờ Y, huyện Ngọc Hồi.
Toàn bộ số gỗ trên đều không có dấu búa kiểm lâm và chưa xác định được đối tượng vi phạm.
Trước đó trong những ngày đầu tháng 2, tại bờ sông Poco thuộc địa bàn hai xã Đắc An, Đắc Nông.
Và các xã Sa Long, Bờ Y, lực lượng chức năng huyện Ngọc Hồi cũng đã liên tiếp phát hiện.
Bốn vụ cất dấu 35 hộp gỗ với tổng khối lượng trên 14 mét khối đều trong tình trạng vô chủ.
Bên cạnh đó, tại các khu vực rừng giáp danh hai tỉnh Gia Lai, Con Tum.
Tình trạng khai thác vận chuyển lâm sản cũng diễn ra phức tạp.
Trước tình trạng đó, các đoàn kiểm tra liên ngành được thành lập và giáo diết tuần tra.
Truy quét trên các địa bàn nhằm ngăn chặn lâm tặc khai thác, vận chuyển, cất dấu lâm sản trái phép.